Hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ lần thứ 6 năm 2018, sáng nay tại khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ban tổ chức Hành trình đỏ Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Quảng Nam tổ chức Ngày hội hiến máu Giọt hồng xứ Quảng đợt 1 năm 2000.
Ngày hiến máu nhân đạo đã thu hút hơn 600 cán bộ, công nhân viên khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải.
Đây là lần thứ 12 cán bộ công nhân viên khu phức hợp này cùng toàn hệ thống công ty ô tô Trường Hải, Thaco tham gia hiến máu nhân đạo.
Với tinh thần Thaco thể hiện trách nhiệm với xã hội.
Năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện đã thu hút trên 12.000 cán bộ công nhân viên khu phức hợp tham gia với hơn 7.000 đơn vị máu được hiến tặng.
Riêng khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải mỗi năm đều tổ chức hai đợt hiến máu.
Kết thúc ngày hội hiến máu hôm nay, ban tổ chức đã thu về gần
sáu trăm linh đơn vị máu
Như mọi năm, chương trình Ngày hội hiến máu năm 2018 của khu phức hợp dự kiến được chia thành hai đợt.
Và đợt 2 dự kiến sẽ được tổ chức vào tháng 9 tới.
Như vậy, sẽ có thêm hàng trăm đơn vị máu được hiến tặng, tiếp tục bổ sung nguồn máu phục vụ công tác điều trị bệnh tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.